Tại Hà Nội, Viện Khoa học và Công nghệ Quân sự Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã biểu dương và chúc mừng những thành tích của Viện Khoa học Công nghệ Quân sự trong 60 năm qua.
Là một viện nghiên cứu khoa học công nghệ đa ngành lớn nhất của quân đội, quan trọng của quốc gia.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị trong thời gian tới, Viện Khoa học Công nghệ tiếp tục quán triệt.
Vận dụng đúng đắn, sáng tạo các nghị quyết chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về quốc phòng, an ninh.
Và phát triển khoa học công nghệ trong xu hướng toàn cầu hóa.
Viện phải là đơn vị đi đầu trong việc tham gia có hiệu quả vào cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Góp phần làm cho nền khoa học công nghệ quân sự Việt Nam không bị tụt hậu, nâng cao vị thế quốc gia. Nhân dịp này, thay mặt.
Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Ban Giám đốc Viện Khoa học Công nghệ Quân sự.